Về virus corona gây hoang mang dư luận. Trước đó, qua công tác kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên trang Facebook đội SOS Hiệp sĩ Quy Nhơn.
Do nam thanh niên này làm quản trị viên có đăng bài viết với nội dung.
Virus corona đã có dấu hiệu xuất hiện tại thành phố Quy Nhơn.
Bài viết này ngay sau khi đăng tải đã thu hút hàng nghìn lượt bình luận và chia sẻ.
Khiến dư luận hoang mang, gây ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch bệnh ncov tại địa phương.
Phút sau khi thông tin trên được đăng tải trên mạng xã hội.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ đã phối hợp với các cơ quan chức năng.
Tiến hành xác minh và làm rõ thông tin trên là sai sự thật.
Đồng thời yêu cầu chủ trang Facebook tháo gỡ bài viết ngay lập tức.
Qua làm việc, nam thanh niên đã thừa nhận toàn bộ hành vi vi phạm của mình và cam kết không tái phạm.
Không chỉ triển khai đồng bộ các biện pháp đối phó với dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp.
Do chủng mới của virus corona gây ra ở trên đất liền.
Phòng chống dịch trên hướng biển cũng được các cơ quan chức năng đặc biệt quan tâm.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV trong chuyến công tác của Hải đoàn.
mười năm trước
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1.
Tàu cảnh sát biển 2008 thuộc hải đội 112, hải đoàn 11 được lệnh lên đường thực hiện nhiệm vụ.
Tuần tra, kiểm tra, kiểm soát, duy trì thực thi pháp luật, kết hợp phòng chống.
Ngăn chặn tình trạng xuất nhập cảnh trái phép tại khu vực biên giới biển giáp với Trung Quốc.
Cùng đi có các cán bộ thuộc Cục Hải quan thành phố Hải Phòng.
Tuân thủ nghiêm ngặt các khuyến cáo của Bộ Y tế, các thành viên của đoàn công tác đều phải.
Về việc khoảng thời gian từ cuối tháng 10 đến ngày 22 tháng 11 năm 2019, công ty bị trộm cắp khoảng 50 chiếc mặt đồng hồ Samsung Galaxy, tổng trị giá tài sản khoảng 150 triệu đồng.
Qua công tác điều tra, lực lượng công an xác định thủ phạm là Nguyễn Văn Hậu, trưởng phòng sản xuất của công ty.
Tăng vật thu giữ là ba chiếc mặt đồng hồ Samsung Galaxy.
Tại cơ quan điều tra, Hậu khai nhận lợi dụng sơ hở trong việc quản lý tài sản của công ty.
Hậu đã lấy trộm gần 300 chiếc mặt đồng hồ Samsung của công ty, trị giá khoảng 600 triệu đồng.
Hậu mang về cho vợ là Nguyễn Thị Đào, 31 tuổi, để bán cho Trần Trung Đức với giá 4 triệu đồng một chiếc mặt đồng hồ, thu lợi hơn 1 tỷ đồng.
Sau đó, Đức giao bán các mặt đồng hồ trên mạng xã hội Facebook với giá gần 5 triệu đồng một chiếc.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Tin chúng tôi vừa nhận được, Công an thành phố Đà Nẵng cho biết là đã tìm được hung thủ giết người rồi chặt xác phi tang trên sông Hàn.
Trước đó vào sáng nay, người dân thành phố Đà Nẵng phát hiện một vali trôi trên sông.
Bên trong có thi thể một cô gái bị mất phần đầu và chân.
Xác định đây là vụ giết người nên công an thành phố Đà Nẵng đã nhanh chóng tổ chức lực lượng điều tra.
Đến trưa cùng ngày, phòng cảnh sát hình sự công an thành phố đã bắt được nghi can gây án là Xiao Guping, 27 tuổi, quốc tịch Trung Quốc.
Hung thủ thừa nhận hành vi giết người, đồng thời khai nhận giữa mình và nạn nhân xảy ra mâu thuẫn trong việc ăn chia tiền đánh bạc.
Vào ngày 6 tháng 2, cả hai xảy ra cự cãi tại một căn nhà ở quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Lúc này hung thủ đã dùng dây xiết cổ nạn nhân cho tới chết rồi dùng dao chặt lìa cổ và chân nạn nhân ném xuống sông Hàn, hòng phi tang.
Và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Do đang nợ nần, đối tượng Hoàng Văn Thụ sinh năm 1993, trú tại thôn Kéo Hin, xã Khánh Xuân, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Đã đột nhập vào nhà hàng xóm để trộm cắp tài sản và đã bị công an huyện Lộc Bình ra quyết định khởi tố.
Trước đó vào sáng ngày 2 tháng 2.
Ông Hoàng Văn Núi là hàng xóm của Thụ không có nhà nên Thụ đã đột nhập vào nhà để trộm cắp tài sản.
Biết ông Núi hay giấu chìa khóa ở quanh nhà nên Thụ đã đi tìm.
Sau khi lấy được chìa khóa, Thụ vào nhà ông Núi lục tìm đồ đạc, phát hiện trong ngăn kéo tủ có 48 triệu đồng.
Ba nhẫn vàng, một kiềng vàng và một lắc tay vàng. Thụ đã lấy trộm toàn bộ số tài sản trên.
Công an huyện Chợ Mới tỉnh An Giang vừa phục kích và bắt quả tang 24 đối tượng đang tổ chức đá gà.
Lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền tại khu vực tổ 5 ấp Long Định, xã Long Kiến, huyện Chợ Mới.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ hai con gà đá, 5 xe máy, một bộ lắc tài xỉu, 15 bộ cựa sắt.
Mười cuộn băng dính, 150.000 đồng và nhiều tăng vật liên quan khác.
Khám xét trên người các đối tượng, lực lượng chức năng còn thu giữ hơn 75 triệu đồng tiền mặt.
Và nhiều điện thoại di động các loại.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Chợ Mới tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội cố ý gây thương tích.
Đối tượng Lê Văn Bảo sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại xã Ninh Hòa.
Huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu và đối tượng Trần Văn Nhí, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Vàm Sáng, xã Phú Mỹ, huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ là đối tượng Dương Quốc Khang, sinh năm 1991.
Hộ khẩu thường trú tại phường Hưng Phú, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín nghìn hai trăm ba mươi bốn
năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín nghìn hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.